Thời điểm này, nhiều địa phương trong nước bắt đầu bước vào vụ thu hoạch quả vải tươi.
Ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn đã tạo điều kiện thuận lợi nhất để các tiểu thương doanh nghiệp xuất khẩu quả vải tươi sang thị trường Trung Quốc.
Tuy nhiên, từ đầu vụ đến nay, mặt hàng nông sản này xuất khẩu qua cửa khẩu Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn giảm đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái.
Theo thống kê của Chi cục Hải quan Tân Thanh, từ ngày 11 tháng 5 đến hết ngày 1 tháng 6.
Tại cửa khẩu này mới có khoảng 120 xe vải tươi xuất khẩu sang Trung Quốc với sản lượng khoảng 3.500 tấn.
Bình quân mỗi ngày chỉ có khoảng 10 xe được xuất khẩu, trong khi con số này của năm 2019 trung bình là 140 xe xuất khẩu một ngày, với tổng sản lượng cả mùa là 40.000 tấn.
Việt Nam mình vẫn tạo điều kiện làm sao nhanh nhất cho có thể để tạo điều kiện cho cái hàng vải của mình đi thông thoáng. Nhưng mà cái tình hình dịch bệnh thì kiểm tra bên phía Trung Quốc người ta có kiểm tra chặt chẽ hơn nên là cái lượng hàng lên Tân Thanh nó giảm nhiều. Trung bình so với mọi năm mà cái lượng vải lên Tân Thanh thì trung bình mỗi ngày ta phải đi từ 50 đến 150 xe.
Tình hình dịch bệnh năm nay từ đầu vụ đến giờ thì mỗi ngày chỉ đi xuất được 10 đến 20 xe.
Vải thiều xuất khẩu giảm so với cùng kỳ 2019 thì theo Chi cục đánh giá thì có thể là do cái chủ hàng phía Trung Quốc họ chỉ định giao hàng.
Tại cửa khẩu nào thì các cái chủ hàng của Việt Nam sẽ giao hàng tại cửa khẩu đó.
Thế thì để chuẩn bị làm thủ tục cho các doanh nghiệp trong cái vụ vải thiều năm nay thì Chi cục Hải quan cửa khẩu Tân Thanh cũng đã phối hợp với các lực lượng chức năng tại cửa khẩu.
Là cũng đã thống nhất là tạo một cái phân luồng, một cái luồng riêng cho cái mặt hàng vải thiều.
Không chỉ quả vải tươi xuất khẩu chậm, các mặt hàng nông sản cũng đang trong tình trạng như vậy.
Hiện nay mỗi ngày Chi cục Hải quan Tân Thanh, Cục Hải quan Lạng Sơn cũng chỉ làm thủ tục hải quan cho 50 đến 70 xe nông sản xuất khẩu.
Do vậy, thời gian tới, ngành chức năng tỉnh Lạng Sơn sẽ đẩy mạnh đàm phán với ngành chức năng phía nước bạn để tạo điều kiện cho nông sản Việt Nam, đặc biệt là quả vải tươi xuất khẩu thuận lợi.